Vợ chồng chị xuất cảnh lao động trái phép nên việc đưa thi hài chồng về Việt Nam gặp rất nhiều khó khăn. Chị Trung đã phải vay mượn số tiền gần 200 triệu đồng để hoàn thiện các thủ tục pháp lý và chi phí cho các dịch vụ đi lại. Cuộc sống vốn đã khó khăn, nay lại càng khốn khó hơn gấp bội.

cuộc sống vốn đã khó khăn nay lại càng khó hơn gấp bội

9 triệu đồng. Quá trình đấu tranh, cơ quan điều tra công an thị xã Mỹ Hào còn làm rõ từ tháng 12 năm 2018 đến tháng 5 năm 2019, đối tượng Anh đã thực hiện 8 vụ lừa đảo, chiếm đoạt 8 chiếc xe máy điện của các cháu học sinh tại các trường trung học phổ thông và trung học cơ sở trên địa bàn thị xã Mỹ Hào và huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên và huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Thủ đoạn của đối tượng này là thường đi lang thang cùng với một người phụ nữ trên các tuyến đường, khu vực có các trường học vào buổi sáng và giờ tan trường, sau đó tiếp cận và làm quen với các cháu học sinh.
Nói dối là người nhà có quen và gửi quà cho các cháu, rồi dụ các cháu về nhà lấy quà.
Tuy nhiên, đối tượng đã chọn một gia đình đi vắng có khóa cửa rồi vờ mượn chiếc xe máy điện của các cháu học sinh này để đi lấy chìa khóa rồi tẩu thoát.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Mỹ Hào tiếp tục điều tra, làm rõ vai trò của các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Tại, chú tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu khởi tố bị can sau khi đã chiếm đoạt gần 400 triệu đồng của nạn nhân.
Trong thời gian từ tháng 8 năm 2015 đến tháng 2 năm 2017, Nguyễn Thị Tại đứng ra làm chủ 13 dây hụi với mệnh giá là 1 triệu đồng một tháng.
Lợi dụng sự tin tưởng của các hụi viên, Nguyễn Thị Tại đã mạo danh tên của các hụi viên để hốt 81 chân hụi, chiếm đoạt số tiền gần 400 triệu đồng.
Đối tượng Tại khai nhận mục đích chiếm đoạt tài sản là để lấp những dây hụi bị thua lỗ trước đó và dùng để tiêu xài cá nhân.
Điều khiển phương tiện giao thông sau khi đã uống rượu bia, sử dụng chất kích thích, ma túy là những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tai nạn giao thông.
Thực tế thời gian vừa qua thì trên cả nước cũng đã xảy ra không ít vụ tai nạn giao thông làm chết người liên quan đến hành vi này.
Công an các đơn vị địa phương đã ban hành nhiều kế hoạch tuần tra.
Kiểm soát và xử lý hành vi vi phạm của người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn trên địa bàn tỉnh.
Đây là biện pháp cần thiết nhằm ngăn ngừa kéo giảm tai nạn giao thông đang tăng cao hiện nay, ghi nhận tại tỉnh Khánh Hòa.
Tại nút giao thông ngã tư Nguyễn Thị Minh Khai, Hùng Vương, thành phố Nha Trang.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố phối hợp cùng các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra ngẫu nhiên 29 trường hợp người tham gia giao thông điều khiển mô tô.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, nhiều trường hợp vượt quá mức 0,4 mg một lít khí thở.
Đội đã lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện, phạt tiền, tước giấy phép lái xe đối với các chủ phương tiện vi phạm.

Toàn tính mạng của mình. Trong 5 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn thành phố Nha Trang đã xảy ra 37 vụ tai nạn giao thông, làm 39 người chết, 5 người bị thương so với cùng kỳ năm 2018, đã tăng 19 vụ, tăng 20 người chết và 5 người bị thương.
trong năm tháng đầu năm hai nghìn mười chín trên địa bàn thành phố nha trang đã xảy ra ba mươi bảy vụ tai nạn giao thông làm ba mươi chín người chết năm mươi bị thương so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám đã tăng mười chín người chết và năm người bị thương